Tại tỉnh Cao Bằng, Công an thành phố Cao Bằng đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Trung Thành.
Sinh năm 2000, trú tại phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Cụ thể vào khoảng 6 giờ 50 phút ngày 15 tháng 4 năm 2024, tại tuyến đường bờ kè thuộc tổ 14 phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng.
Thành đã có hành vi sàm sỡ cháu bé sinh năm 2011, chú học sinh lớp 8 trú tại phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng.
Khi đang đi xe đạp trên đường làm cháu hoảng loạn. Ngay sau khi nhận được tin báo từ gia đình.
Công an thành phố Cao Bằng đã nhanh chóng tập trung xác minh, làm rõ Phạm Trung Thành thực hiện hành vi trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thành đã khai nhận hành vi phạm tội và khai thêm trước đó còn gây ra 3 vụ tương tự.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.